Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều tra và bắt giữ một nhóm lâm tặc khai thác rừng trái phép với quy mô lớn.
Ở vùng giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Khánh Hòa.
Khu vực phá rừng xảy ra tại tiểu khu 819A thuộc thôn Sông Trò, xã Cư San, huyện Mờ Đắc, tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, nhiều cây gỗ rừng tự nhiên bị khai thác và vận chuyển đi.
Mở rộng kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ một nhóm khoảng 10 đối tượng cùng 24 mét khối gỗ.
Tại địa phận xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Bằng cách lợi dụng các khu rừng hoang vắng, ít có sự tuần tra của lực lượng quản lý bảo vệ rừng.
Các đối tượng này đã khai thác gỗ trái phép với mục đích vận chuyển về thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa để tiêu thụ.